Ngày 27 tháng 3, Đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Campuchia Vũ Quang Minh đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Kompong Thom.
Về hoạt động của các doanh nghiệp Việt Nam về tình hình trồng, chế biến và xuất khẩu cao su trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh cảm ơn lãnh đạo tỉnh và địa phương đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho hoạt động đầu tư của các công ty cao su Việt Nam, đồng thời đề nghị các cấp chính quyền quan tâm hơn nữa.
Trong công tác bảo vệ tài sản cho doanh nghiệp, có cơ chế thuận lợi trong việc tuyển lao động.
Hướng dẫn tạo điều kiện giúp đỡ người lao động làm được chứng minh nhân dân và không cần phải về địa phương làm thủ tục này.
Vì hầu hết công nhân ở giải rác các tỉnh thành khác.
Liên quan đến cộng đồng người Việt tại tỉnh Kampong Thom, Đại sứ Vũ Quang Minh đề nghị chính quyền tỉnh tạo điều kiện thuận lợi.
Cho bà con người Việt ở khu vực Biển Hồ, tỉnh Kampong Thom về thủ tục giấy tờ khi di rời lên bờ.
Được nhận vào các công ty cao su của Việt Nam làm việc.
Góp phần ổn định cuộc sống.